Trong nửa đầu tháng 4, tín hiệu tăng lãi suất huy động đã trở lại tại một số ngân hàng.
Với mức tăng từ 0,1 đến 0,3% một năm.
Một số ngân hàng đã rục rịch tăng lãi suất huy động, có thể kể đến như VIB, VPBank.
Kiên Long Bank, Exim Bank, SHB. Dù mới chỉ nhích tăng tại một vài kỳ hạn.
Nhưng động thái này của các ngân hàng thương mại cũng đang thu hút sự chú ý của người gửi tiền.
Theo phân tích của WeGroup, nguyên nhân chính của việc này là do lượng tiền gửi vào các ngân hàng giảm.
Trong khi nhu cầu vay tăng trưởng.
WeGroup cũng dự báo dư địa để các ngân hàng giảm lãi suất huy động sẽ không còn nhiều.
Điều này cũng là dấu hiệu sớm cho thấy lãi suất huy động đã sắp chạm đáy.
Theo báo cáo của Ngân hàng Nhà nước gửi đoàn giám sát của Quốc hội về phát triển thị trường.
Bất động sản và nhà ở xã hội 2015-2023, dư nợ cho vay tiêu dùng tự sử dụng trong lĩnh vực.
Bất động sản chỉ tăng hơn 1% trong năm 2023, mức thấp nhất trong 5 năm qua.
Những năm trước.
Đó, vay kinh doanh bất động sản thường chiếm khoảng 30% và tiêu dùng là 70% trong tổng dư nợ.
Tín dụng rót vào địa ốc. Nhưng năm 2023, tỷ trọng này lần lượt là 38% và 62%, tức nhu cầu.
Vay mua bất động sản giảm, việc này cũng thể hiện qua con số tăng trưởng tín dụng trong bất động.
Sản, trong khi tín dụng vay kinh doanh tăng hơn 35%, nhưng tiêu dùng cho bất động sản lại chỉ thêm 1.
Mức tăng thấp nhất trong 5 năm qua. Diễn biến đó cho thấy nhu cầu vốn đang tập trung vào phía.
Cung thị trường.
Tức các nhà phát triển, đầu tư bất động sản, trong khi đó nhu cầu vay mua nhà, đất của người dân giảm.
Trong tháng 3 năm 2024, người Việt đã mua sắm tổng cộng trên 31.800 xe ô tô các loại.
Tăng hơn 18 xe so với tháng trước.
Trong tháng 3, xe du lịch là dòng xe được tiêu thụ mạnh nhất với hơn 19.000 xe, tăng 135% so với.
Tháng trước. Xe thương mại và xe chuyên dụng cũng không kém phần sôi động với mức tăng lần lượt.
Và 307%. Theo các đại lý xe, sự tăng trưởng này là do thời gian qua, nhiều hãng xe đã giảm giá bán.
Từ vài chục tới vài trăm triệu đồng. Nhiều mẫu xe mới cũng liên tục được ra mắt và điều chỉnh giá.
Theo hướng có lợi cho khách hàng. Bên cạnh đó, thời gian bán hàng trong tháng 3 không bị gián đoạn.
Như tháng 2, trùng thời điểm với kỳ nghỉ Tết Nguyên đán. Tuy nhiên, nếu so với cùng kỳ năm.
Ngoái, lượng ô tô mới tiêu thụ trong tháng 3 năm 2024 vẫn thấp hơn khoảng.
Dù gia nhập WTO muộn hơn so với nhiều quốc gia, nhưng Việt Nam hiện đứng thứ 12 trong số các nước.
Thành viên khởi xướng điều tra nhiều nhất các vụ việc phòng vệ thương mại với khoảng 2 đến 3 vụ việc khởi xướng.
Mỗi năm gần đây. Thực tế này cho thấy doanh nghiệp Việt Nam đang ngày càng am hiểu và chủ động sử dụng.
Công cụ này để bảo vệ nền sản xuất trong nước.
Theo Cục Phòng vệ Thương mại Bộ Công Thương, nhiều doanh nghiệp trong nước từ chỗ chưa quen.
Giờ đã biết sử dụng đầy đủ các công cụ phòng vệ thương mại, mang lại nhiều hiệu quả.
Thiết thực. Trong đó khởi xướng điều tra nhiều nhất đó là mặt hàng thép, hóa chất, chất dẻo cao su.
Tuy nhiên, bên cạnh đó cũng còn một số doanh nghiệp vẫn e dè do lo ngại phải cung cấp thông tin.
Lộ bí mật kinh doanh. Bộ Công Thương khuyến cáo các doanh nghiệp có thể yên tâm sử dụng công cụ này.
Vì thông tin cung cấp độc lập và riêng rẽ cho luật sư, cơ quan điều tra và chỉ dùng để bảo vệ.
Lợi ích chung của ngành sản xuất.
Chỉ trong một tuần qua, giá tiêu trong nước đã có 6 ngày giảm liên tiếp.
Có địa phương giảm tới 5.000 đồng một kg.
Lực bán tăng mạnh cuối vụ và dòng tiền bị hút về cà phê đang khiến giá tiêu giảm.
Hiện giao dịch trong khoảng 89.000 đến 89.500 đồng một kg.
Tuy vậy, tính chung vụ thu hoạch năm 2024, giá hồ tiêu vẫn cao hơn so với vụ mùa thu hoạch trước.
Nhận định thị trường tuần này, các chuyên gia cho rằng đà giảm vẫn còn nhưng không mạnh như tuần trước.
Trong bối cảnh nắng nóng gay gắt, hạn hán xảy ra ở khu vực Tây Nguyên đang đẩy giá cà phê.
Lên cao ngất ngưởng, giá tiêu sẽ chịu thiệt.
Về lâu dài, thời tiết cực đoan cũng sẽ ảnh hưởng đến sản lượng vụ sau của hồ tiêu.
Nhưng đà tăng giá chung và dài hạn vẫn sáng khi sản lượng năm nay thấp.
Ít ngày nữa là tới thời điểm thu hoạch rộ vụ sầu riêng năm 2024 của hàng nghìn nông dân miền Tây Nam Bộ.
Nhưng giá sầu riêng đã bất ngờ sụt giảm tới gần 50% so với hồi cuối tháng 3.
Khoảng 10 ngày gần đây, giá sầu riêng giảm mạnh, loại 1 từ 2,5 đến.
5 kg một trái, giá giảm chỉ còn 80.000 đồng một kg. Loại 2 còn khoảng 65.000 đồng một kg.
Trong khi trước đó hồi cuối tháng 3, giá sầu riêng ở mức 150.000 đồng một kg loại 1.
Nhưng nhiều vườn chưa cắt được do chưa đến vụ thu hoạch.
Theo Hiệp hội Rau quả Việt Nam, giá sầu riêng ở khu vực miền Tây Nam Bộ có giảm.
Nhưng vẫn ở mức cao so với mấy năm trước.
Thời gian từ sau Tết tới đầu tháng 4 là thời điểm nhiều nước trên thế giới như Thái Lan.
Campuchia chưa thu hoạch sầu riêng.
Nên giá sầu riêng Việt Nam mới đạt mức cao.
Còn nay, các nước đã bắt đầu thu hoạch nên giá sẽ xuống thấp hơn.
Năm nay, nắng nhiều, sản lượng muối cao nhưng giá bán lại giảm.
Khiến bà con diêm dân gặp nhiều khó khăn.
Vụ muối năm nay ở các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long như Bến Tre, Trà Vinh.
Sóc Trăng, Bạc Liêu khá thuận lợi.
Nắng nóng gay gắt, độ mặn tăng cao nên mỗi mẻ muối chỉ mất khoảng 4 đến 5 ngày.
Sản lượng lại tăng cao.
Tuy nhiên, giá muối thấp chỉ bằng một nửa so với cùng kỳ năm trước.
Chỉ còn khoảng 45.
Đến 50.000 đồng mỗi dạ khoảng 50 kg.
Trong khi chi phí tăng khiến bà con khó có lãi.
Đó cũng là lý do nhiều hộ phải chấp nhận chở muối về trữ để chờ giá lên.
Tuy nhiên, việc bảo quản chỉ có thể kéo dài tới mùa mưa.
Và bắt buộc phải bán nếu không sẽ bị hư hỏng.
Giá lợn hơi đang có xu hướng tăng không đồng đều tại các vùng.
Hiện tại giá khảo sát ở các tỉnh thành giao động trong khoảng 58.000 đến 62.000 đồng một kg.
Giá lợn hơi tại miền Bắc đang giao dịch tương đối ổn định.
Trong khoảng 60 đến 62 đồng một kg.
Trong đó tăng mạnh nhất là tại Phú Thọ với mức tăng 1.000 đồng một kg.
Giá lợn hơi ở khu vực miền Trung Tây Nguyên tăng 1.000 đồng một kg tại tỉnh Bình Định.
Hiện đang ở mức 59.000 đồng một kg.
Tính chung khu vực miền Trung Tây Nguyên giao dịch trong khoảng 58.000 đến 61.000 đồng một kg.
Tại khu vực miền Nam, giá lợn hơi giao động trong khoảng 58 đến 62 đồng một kg.
Vĩnh Long và Bình Dương là hai tỉnh có mức tăng mạnh nhất cả vùng.
Theo Cục Chăn nuôi, hiện tình hình chăn nuôi và sản xuất thịt lợn trong nước mới đáp ứng được 95.
Vẫn còn dư địa để các hộ chăn nuôi đầu tư và tái đàn trong thời gian tới.
Trong 3 tháng đầu năm nay, sản lượng điện tiêu thụ tại thành phố Hồ Chí Minh đã tăng gần 11%.
Lên mức cao nhất trong hơn 10 năm qua.
Theo Tổng công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh, sản lượng điện tiêu thụ bình quân ngày trong tháng 3.
Đạt 84,84 triệu kwh một ngày, tăng 8,31% so với cùng kỳ tháng trong năm 2019.
Tổng cộng trong quý 1, sản lượng điện tiêu thụ tại thành phố Hồ Chí Minh đã tăng 10,3.
Và đây cũng là mức tăng cao nhất trong hơn 10 năm qua.
Trong đó sản lượng tiêu thụ điện của nhóm khách hàng sản xuất tăng 5,3.
Nhóm khách hàng sinh hoạt, hộ gia đình tăng gần 15%.
Tỷ lệ khách hàng sử dụng từ thang giá điện bậc 6 tăng cao hơn 30%.
Dự báo sản lượng điện tiêu thụ trong tháng 4 và tháng 5 sẽ tiếp tục tăng hơn 30 đến 40% so với tháng 3.
Xác lập kỷ lục mới trong mùa khô năm 2024. Thưa quý vị và các bạn, chương trình Nhịp sống kinh tế phát sóng hàng ngày với những tin tức kinh tế thị trường đáng chú ý.